Thương vụ Hà Lan đã nhận được yêu cầu từ phía doanh nghiệp Việt Nam kiểm tra một doanh nghiệp nhập khẩu gỗ của nước này.
Tuy nhiên, qua điều tra thì đánh giá sơ bộ đây là một công ty giả.
Công ty Van Rie Beheer, địa chỉ tại Cornelian 2, 1181 Amstelveen, Netherlands đã yêu cầu công ty phía Việt Nam đặt cọc 50% tiền hàng.
Sau đó lại yêu cầu thanh toán chuyển tiền tiếp 50% còn lại.
Tiếp tục yêu cầu phải thanh toán 5.000 đô la Mỹ với lý do hàng bị giữ tại cảng.
Do đã thanh toán đủ 100% tiền hàng nên công ty phía Việt Nam không đồng ý chuyển tiếp.
Qua kiểm tra, phía thương vụ Hà Lan nhận định rằng công ty này không liên quan đến các sản phẩm xuất nhập khẩu từ thực phẩm và gỗ như trên website giới thiệu.
Các chứng từ mà công ty Việt Nam gửi cho thương vụ được nhận định đều là chứng từ giả.
Do vậy, thương vụ tại Hà Lan lưu ý tới các doanh nghiệp Việt Nam cần hết sức cảnh giác.
Trong giao dịch với những công ty mới quen hoặc chưa có giao dịch làm ăn với nhau.
Cần cẩn trọng trong quá trình ký kết hoặc chuyển tiền trả trước cho các doanh nghiệp này.